Trong 2 ngày 22 và 23 tháng 12 tại Đà Nẵng, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng phối hợp với chính quyền thành phố Yokohama, Nhật Bản.
Tổ chức Diễn đàn Phát triển Đô thị Đà Nẵng lần thứ 7 trong khuôn khổ chương trình hợp tác kỹ thuật về phát triển bền vững giữa hai thành phố.
Từ năm 2013 đến nay, thành phố Yokohama đã tích cực tạo điều kiện hỗ trợ Đà Nẵng trong quá trình chuẩn bị quy hoạch.
Định hướng phát triển và thực hiện nhiều dự án chiến lược, cụ thể như đã đề xuất với JICA và chính phủ Nhật Bản.
Tài trợ cho Đà Nẵng các dự án ý nghĩa như nghiên cứu phát triển dự án đầu tư xây dựng cảng Liên Chiểu.
Hỗ trợ thực hiện dự án quản lý chất thải rắn nhằm thúc đẩy việc phân loại và tái chế rác thải tại Đà Nẵng.
Và hỗ trợ mua sắm máy bơm hiệu suất cao cho công ty cấp nước Đà Nẵng bằng nguồn vốn cơ chế tín chỉ chung JCM.
Diễn đàn lần này tiếp tục là cơ sở để xây dựng nền móng vững chắc cho sự phát triển quan hệ hợp tác giữa hai thành phố.
Từ giai đoạn lập kế hoạch, triển khai cho đến cụ thể hóa hành động.
Hai thành phố hiện đang phối hợp triển khai thực hiện thí điểm chương trình phân loại rác thải tại nguồn.
Và đang kêu gọi phía Nhật Bản đầu tư 9 dự án phát triển cơ sở hạ tầng trọng điểm của thành phố.